Tối qua ngày 21 tháng 6, tại Cung Văn hóa Lao động Hữu nghị Việt Xô, thành phố Hà Nội.
Đã diễn ra lễ meeting trọng thể kỷ niệm 92 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Ngày 21 tháng 6 năm 1925, ngày 21 tháng 6 năm 2015.
Và lễ trao giải báo chí quốc gia lần thứ 11 năm 2016, tôn vinh các tác phẩm báo chí xuất sắc.
Tới dự buổi lễ có Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, đồng chí Phạm Minh Chính, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Võ Văn Thưởng, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao, đồng chí Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Uông Chu Lưu, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Tại lễ kỷ niệm, thay mặt giới báo chí cả nước, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, Tổng biên tập báo Nhân dân vinh dự đón nhận lãng hoa chúc mừng của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Tham gia giải báo chí toàn quốc có 1.637 tác phẩm của các tác giả, nhóm tác giả, các liên tri hội trên toàn quốc.
Các tác phẩm dự thi đã bám sát các sự kiện nổi bật của năm 2016, bám sát nhiệm vụ chính trị.
Tuyên truyền sâu đậm về Đại hội Đảng toàn quốc cũng như công tác xóa đói giảm nghèo, gương người tốt việc tốt.
Đấu tranh chống các thế lực thù địch và các tệ nạn tham nhũng tiêu cực.
Phát biểu tại lễ trao giải, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh những thành tích mà báo chí cách mạng Việt Nam đã đạt được trong những năm vừa qua.
Đảng, Nhà nước và nhân dân luôn trân trọng, đánh giá cao vai trò xung kích, những đóng góp to lớn của báo chí cả nước.
Trong việc tích cực góp phần củng cố, tăng cường sự.
Thống nhất trong Đảng, sự đồng thuận trong nhân dân, phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Nâng cao ý chí phấn đấu, thực hiện thành công sự nghiệp đổi mới, công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế của đất nước.
Xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Với 129 tác phẩm lọt vào vòng chung khảo, có 95 tác phẩm đoạt giải.
Trong đó có 7 giải A, 24 giải B, 39 giải C và 25.
Giải khuyến khích, đặc biệt số lượng tác phẩm đoạt giải của cơ quan báo chí địa phương năm nay là 48 tác phẩm, chiếm tỷ lệ hơn 50%.
Đây cũng là điểm nổi bật ở mùa giải năm nay khi các tác phẩm có chất lượng khá đồng đều.
Không có sự cách biệt lớn về chất lượng giữa các tác phẩm của cơ quan báo chí trung ương và địa phương.
Nhiều cơ quan báo chí ở địa phương đã giành được giải chính thức, trong đó có cả giải A, giải B.
Tôi nghĩ rằng đây là một cái nét chuyển biến rất là.
Đáng mừng trong cái hoạt động nghiệp vụ của các nhà báo, các tỉnh, thành phố, địa phương trong cả nước.
Điều này nó cho thấy cái khoảng cách về chất lượng và cái trình độ nghiệp vụ giữa các cơ quan báo chí trung ương và báo chí địa phương ngày càng thu hẹp.
Cái này nó phản ảnh tức là một cái sự phát triển khá đồng đều giữa hội viên các nhà báo các tỉnh thành phố và trung ương.
Ở lĩnh vực nào báo chí cũng.
Cần có sự đầu tư về kỹ năng làm báo và đặc biệt là những người cầm máy, cầm bút thì lúc nào cũng phải mang đến cho.
Độc giả những cái sáng tạo của người làm báo để cái tác phẩm báo chí không những là phản ánh hiện thực cuộc sống mà nó sinh động và hấp dẫn đối với độc giả của mình, với khán giả của mình.
Ví cuộc đời của mỗi người làm báo như một cái chặng đường hết sức gian khổ khó khăn, thì cái giải báo chí quốc gia như là một cái bóng mát giúp chúng tôi.
Có thêm động lực và tiếp thêm sức lực để chúng tôi bước tiếp.
Được biết, mỗi tác phẩm lọt vào vòng chung khảo sẽ được 38 thành viên trong hội đồng giám khảo chấm.
Chính vì vậy, có thể khẳng định mỗi tác phẩm đoạt giải báo chí quốc gia lần thứ 11 năm 2016 đều là những tác phẩm tiêu biểu thể hiện sự đầu tư nghiêm túc về công sức, trí tuệ.
Cũng như ý thức trách nhiệm cao và tính sáng tạo của từng tác giả với các đề tài.
Tại lễ trao giải năm nay, báo Nhân dân vinh dự được nhận hai giải A, đó là tác phẩm Chuyện như đùa ở Hải Dương của nhóm tác giả Hà Quốc Việt, Tiểu Phương và tác phẩm Những đề án dự án hàng nghìn tỷ đồng đổi mới giáo dục và đào tạo trước nguy cơ thất bại của nhóm tác giả Xuân Kỳ, Khánh Toàn và Anh Tuấn.